Đối với các doanh nghiệp đầu tư hoạt động tại các khu cụm công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Hội nghị này là sự kiện đầu tiên trong chuỗi 6 hội nghị chuyên đề đối thoại với các doanh nghiệp của thành phố Hà Nội.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện có 10 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động với tổng diện tích sử dụng đất trên 1.300 ha.
Năm 2023, các khu công nghiệp đã thu hút được 10 dự án mới, 20 dự án mở rộng.
Đại diện các sở ngành và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã giải đáp những vướng mắc của các doanh nghiệp.
Liên quan đến công tác quy hoạch, đầu tư, xây dựng đất đai, thủ tục hành chính.
để đẩy nhanh tiến độ đầu tư các khu cụm công nghiệp theo quy hoạch.
Với tinh thần đồng hành, kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp.
Thành phố Hà Nội phấn đấu đến năm.
2030, công nghiệp thủ đô Hà Nội có nhóm ngành sản phẩm công nghiệp chế biến.
Chế tạo hiện đại, chuyên môn hóa cao, gắn với phát triển ổn định và bền vững.
Là trung tâm động lực tăng trưởng và phát triển công nghiệp của đồng bằng sông Hồng và cả nước.
Ngày 4 tháng 4, Sở Du lịch và Hiệp hội Du lịch Tp Hcm tổ chức khai mạc.
Ngày hội du lịch Tp Hcm lần thứ 20 năm hai nghìn hai mươi.
Ngày hội du lịch năm nay có 150 gian hàng của các tỉnh thành doanh nghiệp.
Kinh doanh dịch vụ du lịch.
Và các đơn vị khác tham gia.
Điểm nhấn của ngày hội là sự bùng nổ các chương trình kích cầu du lịch.
Theo thống kê đến nay, đã có gần 400 sản phẩm du lịch dịch vụ của các công ty lữ hành.
Các cơ sở lưu trú, các điểm tham quan, các cơ sở kinh doanh dịch vụ khác.
Đã tham gia khuyến mãi với giá ưu đãi lên đến 50%.
Cùng nhiều quà tặng và các dịch vụ đi kèm hấp dẫn, giảm giá trực tiếp.
Bốc thăm trúng thưởng, quà tặng, đố vui có thưởng.
Khi khách đến tham quan ngày hội du lịch và đăng ký tour du lịch.
Nhiều hoạt động giao lưu, văn hóa nghệ thuật đặc sắc, thưởng thức ẩm thực Việt, biểu diễn nghệ thuật của nhiều địa phương trên cả nước cũng được quảng bá tại đây.
Ngày hội diễn ra từ ngày 4 đến 7 tháng 4 tại công viên 23 tháng 9.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Cũng trong khuôn khổ Ngày hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024.
Sở Du lịch Tp Hcm đã tổ chức chương trình khảo sát giới thiệu điểm đến.
Và sản phẩm du lịch đặc trưng của tp hcm nhằm khai thác.
Phát triển các sản phẩm du lịch có hiệu quả trong thời gian tới.
Chương trình Farm Trip có hơn 80 đại diện lãnh đạo các sở du lịch.
Sở Văn hóa Thể thao.
Và du lịch, các hiệp hội du lịch, doanh nghiệp lữ hành tỉnh, thành phố.
Tham quan một số sản phẩm tour tham quan lịch sử, trải nghiệm ẩm thực địa phương.
Và chương trình mua sắm.
Du khách sẽ có cơ hội khám phá những di tích lịch sử đặc biệt.
Di tích gắn với các nghi lễ, văn hóa dân gian.
Kết hợp những hoạt động văn hóa hiện đại đầy sôi động.
Từ đó đẩy mạnh hợp tác, học hỏi cùng nhau khai thác hiệu quả các chương trình du lịch mới.
Chúng tôi thấy rằng là cũng học tập được ở thành phố Hồ Chí Minh.
Rất là nhiều cái điểm mà học sinh cần học tập tại các cái điểm du lịch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã áp dụng công nghệ số tạo thuận lợi cho du khách.
Nghiệp vụ của các bạn thuyết minh viên cũng rất là tốt.
Về mảng lưu trú cũng như là lữ hành tại đơn vị.
Thì chúng tôi sẽ tư vấn khách sẽ ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để có thể trải nghiệm một cách tốt nhất những gì mà phát triển của thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có 366 tài nguyên du lịch.
Để khai thác có hiệu quả, đầu tư làm mới các sản phẩm.
Đưa vào chương trình du lịch luôn được các doanh nghiệp và toàn ngành du lịch tp hcm xác định.
Là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu để thu hút khách du lịch đến với thành phố.
Chúng tôi cũng đã có chuẩn bị là một cái khu vực để khách có thể đến dừng chân.
Và thưởng thức chương trình văn nghệ truyền thống cùng với cái ẩm thực của người Hoa ở tại chợ.
Sau đó tham quan mua sắm ở chợ nhiều hơn.
Thì quận cũng thường xuyên tìm và để giới thiệu thêm các cái điểm mới để cho du khách có chọn lựa.
Và mặt khác thì cũng thực hiện phối hợp với các đơn vị quận quyện.
Tập huấn cho tiểu thương để mình quảng bá giới thiệu về sản phẩm của mình.
Ban tổ chức chương trình khảo sát và giới thiệu các sản phẩm du lịch đặc trưng lần này.
Hy vọng sẽ tạo ra những cơ hội liên kết và hợp tác đầy tiềm năng cho các doanh nghiệp lữ hành toàn quốc.
Tạo bước đệm quan trọng cho sự phát triển bền vững của ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Sáng nay ngày 5 tháng 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phối hợp cùng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tổ chức họp báo hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Nhằm thông tin về chuỗi các hoạt động kỷ niệm, đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục truyền thống, khích lệ động viên, khơi dậy niềm tự hào và trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, quyết tâm xây dựng lực lượng.
Cảnh sát cơ động chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động mong muốn các cơ quan báo chí quan tâm, tập trung phản ánh công tác học tập.
Huấn luyện của các cán bộ chiến sĩ, lòng quyết tâm, không quản ngại khó khăn, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Thưa quý vị, sáng nay Trung ương Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam phối hợp cùng với Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Tổ chức chương trình lễ gia quân kỷ niệm Ngày Sức khỏe Thế giới, Ngày Thận Thế giới.
Và phát động chương trình tầm soát bệnh tim mạch, thận.
Bệnh thận mạn là một bệnh không lây nhiễm, thường gây ra bởi đái tháo đường và tăng huyết áp.
Đồng thời là một vấn đề sức khỏe cộng đồng nghiêm trọng.
Tử vong do bệnh thận mạn đã gây ra 4,6% tử vong trên toàn cầu.
Và là nguyên nhân tử vong đứng hàng thứ 12 vào năm 2000.
Tại Việt Nam có hơn 8,7 triệu người trưởng thành mắc bệnh thận mạn, chiếm 12,8% dân số.
Việt Nam hiện có hơn 400 đơn vị chạy thận nhân tạo và cung cấp dịch vụ lọc máu cho khoảng 30.000 bệnh nhân.
Mắc bệnh thận giai đoạn cuối mỗi năm.
Tuy nhiên, mới chỉ đáp ứng được 30% nhu cầu của bệnh nhân cần lọc máu trên cả nước.
Tại lễ phát động chương trình tầm soát bệnh tim mạch thận, hơn 1.000 người dân đã được khám sàng.
lọc máu trên cả nước
Về tim mạch và thận mạn tính, cũng như hỗ trợ cài phần mềm chăm sóc sức khỏe.
Kiểm soát bệnh mãn tính cho hàng trăm người dân.
Dự kiến trong năm 2024, hàng trăm nghìn người dân sẽ được sàng lọc qua nền tảng ứng dụng AI.
Và hơn 20.000 người bệnh sẽ được tư vấn thực hiện xét nghiệm và đánh giá bệnh thận mạn.